Thưa quý vị, chiều nay 29 tháng 4, Thủ tướng và đoàn công tác của Chính phủ đã thị sát thi công dự án hầm đường bộ Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Thăm dự án hầm đường bộ Tuy An thuộc huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, dài hơn 1 km thuộc dự án đoạn tuyến cao tốc Chí Thạnh Vân Phong.
Nằm trong dự án xây dựng đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025.
Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương tinh thần làm việc xuyên ngày lễ của đội ngũ cán bộ công nhân tập đoàn Đèo Cả.
Đề nghị các đơn vị rút ngắn tiến độ thay vì kế hoạch vào cuối tháng 12 năm 2015.
Thì phấn đấu hoàn thành công trình vào dịp mùng 2 tháng 9 năm 2020.
Ban quản lý dự án 7 cho biết, phấn đấu đến tháng 8 hoặc tháng 9 sẽ thông hầm Tuy An.
Thủ tướng hoan nghênh Ban Quản lý dự án bám sát chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Hoàn nghênh tỉnh Phú Yên làm tốt công tác giải phóng mặt bằng.
Đề nghị tỉnh Phú Yên đôn đốc các sở ngành sớm cấp phép cho các mỏ đất đá cho nhà thầu.
Với chỗ đất yếu cần có phương án nhanh nhất xử lý bảo đảm chất lượng.
Về hạ tầng kỹ thuật, cần tập hợp yêu cầu di rời cột điện để yêu cầu EVN di rời.
Phấn đấu trong tháng 5 phải hoàn thành và bàn giao cho thi công dự án.
Khi có mặt bằng, phải huy động lực lượng, máy móc, trang thiết bị, tăng ca kíp.
Làm xuyên ngày nghỉ lễ, quan tâm động viên cán bộ công nhân trên công trường trong những ngày nắng nóng.
Đơn vị nào làm tốt thì khen thưởng, đơn vị nào làm chưa tốt thì phải xử lý.
Kiên quyết kiểm tra các gói thầu, không để xảy ra tình trạng bán thầu.
Thủ tướng bày tỏ quan tâm tiến độ xây dựng cầu Đà Rằng trên tuyến.
Yêu cầu các đơn vị phải tranh thủ chưa có lũ về thì phải thi công nhanh.
Liên quan đến thi công hầm, tập đoàn Đèo Cả đã có kinh nghiệm cho nên không lo lắng.
Do đó tiến độ đẩy sớm lên 3 tháng vẫn khả thi.
Đoạn tuyến cao tốc này nằm trọn trong tỉnh Phú Yên, do đó tỉnh cũng phải tích cực vào cuộc.
Nghiên cứu mở thêm các nút giao coi như là điểm nhấn kiến trúc để mở ra không gian phát triển mới.
Chính quyền địa phương phối hợp chặt chẽ với ban quản lý dự án.
Cố gắng kiểm soát tiến độ, chất lượng, an toàn lao động.
Bộ Giao thông Vận tải ra soát, bổ sung thiết kế, bổ sung các dự án cao tốc trên cả nước bằng vốn dự phòng.
Phải có hai ống hầm để giảm nguy cơ tai nạn giao thông.
Việc này phải triển khai ngay theo hình thức PPP.
Phải rà soát áp dụng hệ thống giao thông thông minh ITS trong quản lý, vận hành hầm đường bộ.
Bổ sung kinh phí đào tạo nguồn nhân lực quản lý.
Tỉnh Phú Yên cần rà soát lại một số hộ dân đã di rời.
Nhường đất cho dự án xem đời sống nhân dân, sớm cấp phép cho các mỏ nguyên liệu đất đá.